Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mặc dù từ chiều tối và đêm qua có sự tăng cường của khối không khí lạnh ở phía Bắc.
Tuy nhiên với cường độ yếu và di chuyển lệch ra phía đông.
Nên dự báo thời tiết khu vực Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai không có sự khác biệt nhiều.
Khi vẫn chỉ có mưa nhỏ và sương mù vào lúc đêm và sáng sớm.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 18 đến 20 độ.
Ở vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Người dân cần lưu ý đảm bảo đèn chiếu sáng cũng như là giảm tốc độ.
Để đảm bảo an toàn nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Sang ngày mai, khu vực giảm mây, trưa chiều hửng nắng.
Cùng mức nhiệt cao nhất tăng lên ngưỡng từ 23 đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Tại khu vực miền Trung, từ đêm qua khối không khí lạnh cũng phần nào tác động.
Đến thời tiết khu vực từ phía Bắc và Trung Trung Bộ.
Nên khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mưa nhỏ rải rác.
và có sương mù vào lúc đêm và sáng sớm.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Thuận.
Có mưa nhỏ rải rác.
Còn về nhiệt độ ở phần phía Bắc Trung Bộ.
Trời rét nhẹ vào sáng sớm với mức nhiệt là từ 17 đến 25 độ.
Phần còn lại mức nhiệt dao động trong khoảng là từ 21 đến 30 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Xa hơn ở phía Nam, cả vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tiếp tục mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Nên thời tiết hầu như là không mưa và có nắng kéo dài trong ngày.
Ở vùng cao Tây Nguyên trời se lạnh về đêm và sáng.
Với nhiệt độ trong khoảng là từ 18 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ lại dao động từ 23 đến 34 độ.
Trong đó miền Đông Nam Bộ có nơi còn đạt ngưỡng nắng nóng.
Khi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 34 độ.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 5.
Phía đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ là từ 23 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa phổ biến là có mưa rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 5.
Riêng phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng sớm trời rét.
nhiệt độ là từ mười tám đến hai mươi sáu độ
Tám đến 26 độ.